Tin trong quá trình lưu trữ, khai thác dữ liệu hồ sơ sức khỏe điện tử, sổ sức khỏe điện tử của người dân, không để thất thoát, lộ lọt và sử dụng dữ liệu vào mục đích bất hợp pháp. Trong quá trình triển khai thí điểm, tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ cũng như Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an sẽ phối hợp hỗ trợ thành phố Hà Nội thực hiện kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.